Công tác y tế chuẩn bị cho SEA Games 31 là vấn đề về các đoàn thể thao khu vực tham dự SEA Games 31.
Cũng như người dân Hà Nội và các địa phương tổ chức quan tâm.
Mới đây, Hà Nội cho biết ngành y tế thành phố đã chuẩn bị đầy đủ các phương tiện, phương án phòng chống dịch bệnh.
Sẵn sàng phục vụ sự kiện an toàn và hiệu quả.
Trong công văn số 1885 BIT DP, Bộ Y tế chỉ đạo các sở y tế 12 địa phương phối hợp với các tiểu ban và đơn vị liên quan của ban tổ chức địa phương.
Tiểu ban và các đơn vị liên quan của Trung ương triển khai các hoạt động y tế và phòng chống dịch COVID-19, phục vụ SEA Games 31.
Trong thời điểm tổ chức các nội dung thi đấu để lựa chọn điều chỉnh phương án chống dịch phù hợp, hiệu quả nhằm góp phần vào thành công chung của đại hội.
Công văn của Bộ đã hướng dẫn các địa phương, tiểu bang, đơn vị liên quan.
Có thể chủ động ứng phó hiệu quả với các tình huống COVID-19 trong quá trình tổ chức SEA Games 31.
Nhất là sức khỏe cho vận động viên, huấn luyện viên, trọng tài tham gia điều hành thi đấu.
Đồng thời tạo thuận lợi tối đa cho hoạt động của đại hội diễn ra thuận lợi, thông suốt, an toàn và thực hiện theo đúng yêu cầu.
SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra trong 12 ngày, từ ngày 12 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5 với 40 môn thi đấu.
Nhưng với ngành y tế, thời gian phục vụ là 15 ngày.
Từ ngày 10 tháng 5 đến ngày 24 tháng 5, Sở Y tế Hà Nội đã có sơ đồ tổ chức.
Quản lý điều hành công tác y tế phục vụ SEA Games 31, bảo đảm phối hợp nhịp nhàng, hiệu quả.
Làm rõ trách nhiệm từng đơn vị cá nhân, hướng tới sự chuyên nghiệp trong tổ chức triển khai.
Để bảo đảm mức cao nhất công tác y tế, tiểu ban y tế và kiểm tra doping sẽ phối hợp với Sở Y tế Hà Nội.
Kiểm tra sự chuẩn bị và tuân thủ yêu cầu chuyên môn tại một số bệnh viện đơn vị.
từ ngày mười tháng năm đến ngày hai mươi bốn tháng bảy nhà thi đấu tiến tới diễn tập y tế phục vụ sea games ba mươi một
Theo đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm thành phố.
Và các đơn vị bệnh viện trung tâm y tế chuẩn bị công tác y tế phục vụ SEA Games 31.
Như phòng chống dịch Covid-19, đáp ứng y tế tại 11 khách sạn và 22 môn thi đấu.
Tại 15 địa điểm nhà thi đấu trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, 14 bệnh viện và 16 trung tâm y tế được giao thường trực y tế.
Phòng chống dịch COVID-19 tại khách sạn và địa điểm thi đấu.
Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo các bệnh viện, trung tâm y tế các quận huyện thị xã.
Bố trí các tổ y tế phục vụ tại địa điểm tổ chức hoạt động và các môn thi đấu.
Sẵn sàng tham gia cấp cứu chăm sóc y tế cho thành viên ban tổ chức, huấn luyện viên.
Vận động viên và khán giả tham dự khi có yêu cầu.
Mỗi tổ y tế gồm 2 bác sĩ, 2 điều dưỡng, một xe ô tô cứu thương và đảm bảo cơ số thuốc.
Trang thiết bị theo đúng quy định.
Mỗi bệnh viện được yêu cầu chuẩn bị từ 5 đến 10 giường bệnh, sẵn sàng tiếp nhận cấp cứu.
Điều trị bệnh nhân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo ngành y tế tập huấn, kiểm tra, giám sát từng địa điểm khách sạn.
Nơi có các đoàn lưu trú, thậm chí những khu vực xung quanh khách sạn hay địa điểm thi đấu.
Chuẩn bị trước mọi công tác đảm bảo an toàn thực phẩm và kế hoạch chi tiết hơn nữa.
Từ nay đến khi diễn ra sự kiện.
Có thể thấy, ngành y tế cùng các lãnh đạo thành phố Hà Nội đã dốc sức chuẩn bị cho SEA Games 31.
Sự kiện thể thao vô cùng quan trọng với Việt Nam và khu vực Đông Nam Á.
Với tinh thần này, chúng tôi hy vọng 14 ngày sắp tới của sự kiện sẽ diễn ra thành công tốt đẹp.
Không ghi nhận tai nạn hay các ca lây nhiễm COVID-19.
Xin gửi lời chúc sức khỏe đến các thành viên ban tổ chức, huấn luyện viên, vận động viên.
Các quý vị khán giả và các nhân viên y tế tham gia trong sự kiện.